Vào chiều tối ngày hôm qua, ngày 8 tháng 4, trên đoạn quốc lộ 14 qua thôn Bình Trung, xã Nghĩa Bình, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa xe khách giường nằm và xe tải khiến một tài xế bị thương.
Vào thời điểm trên, xe tải biển kiểm soát 48H 1803 lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Đắk Nông.
Đến km 25 thuộc thôn Bình Trung, xã Nghĩa Bình, huyện Bù Đăng đã bất ngờ va chạm với xe khách giường nằm.
Biển kiểm soát 47F 173, trên xe có chở hàng chục hành khách lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú đâm mạnh đã khiến đầu xe tải bị biến dạng, tài xế bị kẹt cứng trong cabin, hàng chục hành khách trên xe bị một phen hoảng loạn.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, cảnh sát giao thông trạm Đồng Phú, công an tỉnh Bình Phước đã tích cực xử lý hiện trường.
Điều tiết các phương tiện tham gia giao thông, đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.